trước đây lực lượng bán chuyên trách gặp nhiều khó khăn trong xử lý các tình huống
Từ sửa xe cho đến làm mộc, Trang đã xây được nhà và mua được xe. Vi phạm một lần rồi cũng đi về rồi, bây giờ cũng bỏ thôi, cái này cũng cháu cũng bỏ nghỉ và cũng nuôi các cháu các con để nó lớn lên xong kinh tế nó còn có thế thôi, cháu cũng thế. Việc sâu sát cơ sở và gần dân ấy, thì thứ nhất là rất rất nhiều lực lượng công an xã. Thứ nhất là công an xã sẽ nắm được tâm tư nguyện vọng của bà con nhân dân. Đấy, hai nữa là bà con nhân dân cũng hiểu được trách nhiệm vai trò của lực lượng công an xã đối với đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Và hai nữa mình tổ chức tuyên truyền quán triệt một cách sâu rộng hơn, đấy, cụ thể hơn. Cái có những cái quy định mà sát sườn với nhân dân thì người ta sẽ tuyên truyền kiểu nội dung sát sườn luôn, chứ không dàn trải một cái nào cái nội dung đấy. Trước đây, lực lượng bán chuyên trách gặp nhiều khó khăn trong xử lý các tình huống. Trong một số lĩnh vực chuyên môn chưa giải quyết sâu, thì từ khi lực lượng công an chính quy về xã đã khắc phục được những hạn chế, những thủ đoạn tinh vi, nguy hiểm của tội phạm.
Được lực lượng công an xã nghiên cứu, nắm bắt, từ đó đưa ra các giải pháp tuyên truyền hiệu quả.
Với địa bàn vùng sâu vùng xa, chủ yếu là bà con dân tộc thiểu số, nhận thức về pháp luật còn hạn chế.
Để nâng cao hiệu quả, lực lượng công an xã Mường Thải tổ chức tuyên truyền lồng ghép theo các nhóm liên gia tự quản, mỗi nhóm từ 15 đến 20 hộ.
Đối với những hộ cá biệt có biểu hiện vi phạm pháp luật, công an xã sẽ đến gặp gỡ trực tiếp, tuyên truyền vận động, làm biên bản ký cam đoan, cam kết.
Với tập quán văn hóa của người Mông, khẩu súng tự chế luôn gắn liền với những hủ tục.
Không chỉ coi vũ khí là công cụ săn bắn, công cụ bảo vệ, mà vũ khí còn nâng cao vị thế.
Gia đình. Song bằng các biện pháp kiên quyết và khéo léo, người dân đã tự mình giao nộp vũ khí, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Được với công an xã là tuyên truyền là súng là sẽ rất là nguy hiểm, về khi mà tự chế thì nó không bảo đảm về cái tính nổ thì rất là nguy hiểm về tính mạng con người, thì bản thân tôi cũng tự giác là nộp lại cái súng cho bên ban công an xã. Trước đây thì chưa có công an chính quy thì cái việc mà giải quyết các công việc ấy thì còn phải xin ý kiến của đồng chí công an phụ trách cơ sở.
Tuy nhiên mà khi mà có công an chính quy rồi thì tất cả các cái công việc ấy thì được giải quyết một cách rất là cụ thể.
Hồ sơ rồi thủ tục rồi giấy tờ pháp lý là anh em hoàn thiện rất là bài bản.
Và tôi thấy rằng đây là một cái nét rất là mới và được hiện đứng theo cái nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị là rất là chính quy, rất là tinh nhuệ và hiện đại.
Đây chính là cái lực lượng mà tạo ra được một cái hình đẹp, một cái suy nghĩ tốt trong lòng nhân dân.
Nhất là trong cái bối cảnh mà.
Chúng ta đang triển khai quyết liệt nghị quyết 12 của Bộ Chính trị gắn với cái nghị quyết 12 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an xã đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình hiện nay.
Và chính cái điều đó thì cũng đã góp phần xây dựng cái hình ảnh của người công an nhân dân trong suy nghĩ của mỗi người dân.
Và góp phần thực hiện thắng lợi cái nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Vâng ạ, ngoài công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, lực lượng công an xã đã phát huy vai trò trong việc rà soát.
Cập nhật, thu thập dữ liệu quốc gia về dân cư, góp phần thực hiện có hiệu quả đề án 06 của chính phủ.
Tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân trong quá trình tham gia giải quyết các công việc hành chính.
Được nhân dân tin yêu, ủng hộ, được chính quyền địa phương ghi nhận và đánh giá cao.
Một trong những nội dung quan trọng trong thực hiện đề án 06 là việc triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Dữ liệu dân cư, mã định danh cá nhân là nền tảng triển khai.
Vì vậy, trong quá trình thực hiện, lực lượng công an xã luôn đảm bảo.
Dữ liệu đúng đủ sạch sống.
Song để thực hiện thành công và hiệu quả là cả quá trình mưa dầm thấm lâu.
Kiên trì bền bỉ vận động tuyên truyền của lực lượng công an xã khi thu thập dữ liệu dân cư.
Người dân thì sinh sống rải rác, không tập trung.
Việc di chuyển gặp nhiều khó khăn.
Từ bản này sang bản khác là cả quãng đường dài.
Đường giao thông từ trung tâm nhiều xã đến bản cũng không thuận lợi.
Xong để nỗ lực đưa đề án 06 lên non, lực lượng công an xã đã triển khai nhiều giải pháp.
Đẩy mạnh tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Nhằm đưa đề án quan trọng này đến gần hơn với người dân, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số. Để triển khai có hiệu quả đề án 06, anh em công an xã cũng đã tham mưu với Đảng ủy ban và các ban ngành để cả hệ thống chính trị của xã vào cuộc, cùng với đó là phát huy vai trò tại các cơ sở, tại các bản, ban quản lý các bản, cùng với lực lượng công an xã là nòng cốt.
Vận động tuyên truyền đến từng bà con một.
Thậm chí có những trường hợp chúng tôi phải đến tận nhà bà con tuyên truyền vận động đến 3-4 lượt bà con mới thực hiện.
Xã Tà Xùa, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La là xã du lịch nổi tiếng với sức cuốn hút của thiên đường mây.
Đang là điểm đến thu hút khách du lịch.
Hiện điểm du lịch Tà Xùa có hơn 26 cơ sở lưu trú.
Công an xã đã chủ động hướng dẫn các cơ sở lưu trú.
Đăng ký tài khoản và thực hiện các thao tác đăng ký lưu trú online trên cổng dịch vụ công trực tuyến.
Việc thông báo lưu trú trên dịch vụ công trực tuyến vừa nhanh chóng, chính xác, vừa đảm bảo an toàn, bảo mật về thông tin.
Sau khi có khách đến cơ sở lưu trú thì các cơ sở sẽ có căn cứ để khai báo lưu trú trên dịch vụ công, trên dữ liệu dân cư quốc gia.
Ngoài ra thì các cơ sở đều, cơ sở nào cũng đều có hai quyển sổ.
Hai quyển sổ theo mẫu của Bộ Công an quy định.
Trong đó thì có một mẫu là khai báo người nước ngoài và một mẫu là khai báo đối với người Việt Nam.
Và các cơ sở này thì đồng thời là hôm nào mà các cơ sở mà thông báo trên dịch vụ công mà nó có thể là bị nghẽn mạng.
Thì các cơ sở là phải trực tiếp ghi vào sổ và sau đó phải trực tiếp cầm cái sổ để ra báo cáo công an xã.
Thì công an xã xác nhận vào cái nội dung là các cơ sở đã có đến công an xã để thông báo lưu trú theo đúng quy định.
Thực hiện lời Bác Hồ dạy, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Đồng thời nhận thức sâu sắc ý nghĩa tầm.
Quan trọng của nghị quyết 12, lực lượng công an xã đã và đang ghi dấu ấn bằng những việc làm và chiến công ở cơ sở.
Góp phần đảm bảo tốt nhiệm vụ, đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.